Chiếc trực thăng rơi ở trên Vịnh Hạ Long, Quảng Ninh vào chiều ngày 5 tháng 4 cũng đã được xác nhận. Cụ thể, phi công là Đại tá Chu Quang Minh, sinh năm 1964 và 4 hành khách đều là người Đà Nẵng. Trong khi
Đó liên quan tới vụ tai nạn xe ô tô tông 17 xe máy ở Hà Nội.
Ngay trong tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh, trú tại Bồ Đề, Long Biên, Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày tại khu vực ngã tư Võ Chí Công Xuân La, phường Xuân La, quận Tây Hồ.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô mang biển số 29A 83312 do tài xế Hoàng Ngọc Vĩnh điều khiển.
Tông vào 17 xe máy, hậu quả khiến 18 người bị thương được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã phối hợp với Công an quận Tây Hồ.
Khẩn trương có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ vụ việc.
Qua kiểm tra, không phát hiện lái xe Vĩnh có nồng độ cồn và âm tính với chất ma túy.
Hai cán bộ công an xã Băng Adreng, công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk vừa kịp thời cứu sống một bé trai bị đuối nước.
Trước đó vào ngày 3 tháng 4, nhận được tin báo của người dân có một bé trai 9 tuổi bị đuối nước khi bơi cùng với nhóm bạn.
Tại đập của Buôn Krang, xã Dukaman, huyện Krông Anna.
Công an xã Băng Adreng, công an huyện Krông Anna ở gần đó đã nhanh chóng đến hiện trường để tổ chức cứu nạn cứu hộ.
Ngay khi đến hiện trường, cháu bé đã.
Được đưa lên bờ, tuy nhiên cơ thể đã tím tái, tim đập yếu.
Trung úy Nguyễn Xuân Toàn và Đại úy Iwadan Enuân, công an xã Băng Adreng đã nhanh chóng thực hiện các thao tác sơ cấp cứu cháu bé.
Bằng cách khai thông đường thở, thổi ngạt và ép lồng ngực.
Sau 5 phút sơ cấp cứu, cơ thể của cháu bé đã dần ấm lên, nhịp tim đập trở lại và được đưa tới bệnh viện để tiếp tục theo dõi, phục hồi sức khỏe.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại số 14C, ngõ 102, đường Nguyễn Văn Cử, phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thành Trung sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại phường Đức Giang, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Thị Huệ, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Mỹ Cầu, xã Tân Mỹ, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.